Tối ngày hôm qua 29 tháng 6, tại khu vực xã Ân Phú, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh cũng đã xuất hiện điểm cháy rừng.
Điểm phát lửa ở núi Mồng Gà thuộc địa phận xã Sơn Long, huyện Hương Sơn.
Do thời tiết nắng nóng kèm theo gió Lào thổi mạnh nên ngọn lửa đã nhanh chóng lây lan.
Tính đến sáng ngày hôm nay thì sau một đêm huy động lực lượng hàng trăm người cứu rừng.
Đám cháy tại khu vực núi Mồng Gà, xã Sơn Long, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh cơ bản đã được dập tắt.
Vào khoảng 16 h ngày 29 tháng 6, đám cháy khởi phát từ địa phận xã Ân Phú, huyện Vũ Quang.
Sau đó lan sang khu vực thôn 4 xã Sơn Long và khu vực giáp danh xã Sơn Trà, tỉnh Hà Tĩnh.
Ngay sau khi phát hiện cháy rừng, huyện Hương Sơn đã huy động hàng trăm người kịp thời có mặt.
Tiếp cận hiện trường và dùng các phương tiện để khống chế đám cháy.
Tuy nhiên do địa hình khó khăn, thời điểm cháy vào đêm tối cộng với gió Tây Nam thổi mạnh.
Nên đám cháy bùng phát rất nhanh trên khu vực 30 hectare rừng, trong đó hơn 5 hectare rừng đã bị thiêu rụi.
Hiện cấp ủy chính quyền địa phương đang tập trung lực lượng ngăn chặn không cho đám cháy bùng phát trở lại.